Vụ va chạm giữa xe ô tô khách biển kiểm soát 23F00058 với ô tô container biển kiểm soát 15C 07526 kéo theo rơ móc tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đã khiến 5 người chết tại chỗ, 5 người đưa đi cấp cứu, hai phương tiện hư hỏng nặng.
Theo xác minh ban đầu, cả hai lái xe không có nồng độ cồn, các điều kiện về người và phương tiện bảo đảm.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tuyên Quang cho biết, nguyên nhân sơ bộ do xe container kéo theo rơ móc đi đến đoạn đường cong, không làm chủ tốc độ, đánh lái sang trái, dẫn đến va chạm với xe khách đi chiều ngược lại.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Công an tỉnh Tuyên Quang và các đơn vị chức năng đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo xử lý vụ việc, triển khai các công tác xác định làm rõ nguyên nhân và khắc phục hậu quả.
Danh sách các nạn nhân tử vong gồm: